Tại xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang đã diễn ra lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Danh lam thắng cảnh, khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng, Lâm Bình, Ngày hội văn hóa du lịch vùng cao Na Hàng.
Và Liên hoan nghệ thuật quần chúng tỉnh Tuyên Quang năm 2018.
Khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang có diện tích bảo vệ trên 61.300 hectare.
Nằm ở 14 xã thị trấn thuộc hai huyện Na Hàng và Lâm Bình.
Khu bảo tồn có hệ sinh thái đa dạng với nhiều loại động thực vật quý hiếm, hệ thống hang độc đáo kỳ thú.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Đặng Thị Bích Liên đề nghị các cấp ủy chính quyền và người dân.
Thực hiện tốt hơn nữa công tác bảo vệ khu bảo tồn, khai thác hợp lý và sử dụng hiệu quả giá trị của khu bảo tồn.
Nhằm phát triển du lịch của địa phương.
Trong các ngày 13 và 14 tháng 10, huyện Na Hàng cũng đã tổ chức Ngày hội văn hóa, du lịch vùng cao Na Hàng.
Gắn với Liên hoan nghệ thuật quần chúng tỉnh Tuyên Quang năm 2018.
Đây là sự kiện văn hóa đặc sắc được tổ chức tại Na Hàng, góp phần quảng bá tiềm năng thế mạnh.
Những sản phẩm văn hóa độc đáo của các vùng miền tới nhân dân, bạn bè trong và ngoài nước.